Các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Kon Tum liên tiếp bắt giữ nhiều đối tượng vận chuyển pháo lậu từ Lào qua biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Gần đây nhất, vào lúc 23 h 30 phút tối ngày 17 tháng 1, tại khu vực km số 0, đường tuần tra biên giới sát với cửa khẩu quốc tế Bờ Y, huyện Ngọc Hồi.
Tổ tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã bắt được hai đối tượng là Hồ Thế Dự, thường trú tại xóm Tân Nghĩa.
Xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và Nguyễn Hữu Hoàng, thường trú tại khối phố Tân Lộc, phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Khi đang vận chuyển 4 bao tải đựng 72 hộp pháo có trọng lượng 132 kg.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một người có tên là Tâm với giá 40 đồng một hộp.
Trong những tháng cuối năm 2016 và đầu năm 2017, tình hình vận chuyển pháo lậu trên địa bàn huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum diễn ra phức tạp.
Qua truy quét, các lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt được 6 vụ với 9 đối tượng vận chuyển pháo lậu từ Lào về Việt Nam với khối lượng gần 8 tạ pháo các loại.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số pháo nói trên được mua từ Lào về với mục đích bán kiếm lời trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu sắp đến.